Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm báo ngày 21 tháng 8 của Truyền hình Nhân dân. Chương trình Điểm báo ngày hôm nay xin được mở đầu bằng bài viết.
Bảo vệ nhà đầu tư trên thị trường trái phiếu doanh nghiệp trên báo Nhân dân.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp đang trở nên sôi động chưa từng có trong gần 20 năm hình thành và phát triển.
Với số lượng cùng giá trị của các đợt phát hành thành công tăng đột biến, nhất là trong nửa đầu năm 2020.
Tuy nhiên, tăng trưởng nóng luôn đi kèm với rủi ro, đòi hỏi cơ quan chức năng cần tạo lập hành lang pháp lý.
Để bảo đảm sự phát triển lành mạnh của thị trường trái phiếu doanh nghiệp, bảo vệ quyền lợi của các bên tham gia.
Theo quy định hiện hành, doanh nghiệp phát hành trái phiếu hoặc huy động vốn trên thị trường.
Không bắt buộc phải có xếp hạng tín nhiệm, vì thế tính minh bạch thông tin thị trường nói chung.
Và thông tin doanh nghiệp phát hành nói riêng đều kém.
Vận dụng kinh tế biển để phát triển miền Trung là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Tại hội nghị phát triển kinh tế miền Trung tổ chức ngày 20 tháng 8 tại thành phố Quy Nhơn.
Các đại biểu cho rằng miền Trung có thể ví như vai trò của cột sống đối với cơ thể người.
Như chiếc đòn gánh nên hai đầu quá nặng mà đòn gánh yếu thì sẽ gãy.
Vì thế, theo Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, không nên xem nhiệm vụ phát triển kinh tế miền Trung.
Là việc riêng hay việc nhà của 14 tỉnh thành miền Trung?
Thủ tướng mong muốn các bộ ngành địa phương thẳng thắn chỉ ra các nút thắt để tìm ra giải pháp sát thực.
Hiệu quả hơn để tháo gỡ ách tắc, giải phóng sức phát triển cho miền Trung trong giai đoạn mới.
Gắn kết và cùng chia sẻ thịnh vượng giữa các địa phương và người dân trong vùng cũng như cả nước.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài.
Lừa dân vùng cao bán hàng kém chất lượng.
Hàng trăm người dân xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đang là nạn nhân của chiêu thức lừa đảo bán hàng gian trá, bán những sản phẩm kém chất lượng.
Với giá cao kèm những lời đường mật, hàng Việt chất lượng cao giá siêu rẻ.
Hoàn tiền ngay là cách thức mà một số đối tượng lừa gạt người dân.
Đầu tháng 8 năm 2019, nhiều người dân cũng lên tiếng về việc bị lừa đảo trắng trợn.
Tại một buổi bán hàng tổ chức tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Cũng với chiêu thức tương tự.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên các trang nhất và trang 7 báo Lao động.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến rằm Trung thu, trên thị trường lại xuất hiện nhiều mặt hàng.
Bánh trung thu trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Báo Tuổi Trẻ phản ánh tình trạng này qua bài viết Bánh Trung thu ba.
Cùng với các thương hiệu bánh nổi tiếng đã được nhiều người tiêu dùng biết đến.
Trên thị trường cũng xuất hiện nhiều loại bánh trung thu 3.
Không rõ thành phần nguyên liệu, không ghi ngày sản xuất.
Và không hạn sử dụng.
Đặc điểm chung của các loại bánh này là giá rất rẻ.
Thậm chí chỉ vài nghìn đồng một cái.
Một số loại bánh được người dân bán giới thiệu là hàng handmade.
Cũng không có bao bì, không có thương hiệu, hạn sử dụng.
Đáng nói là hiện nay tình trạng này chưa có quy định nào cụ thể để quản lý.
Vì thế, bánh trung thu 30 cứ thế được thả nổi trên thị trường.
Hàng trăm chung cư dù đã bàn giao nhiều năm nhưng vẫn bị treo sổ hồng.
Vì dự án đang thế chấp tại ngân hàng.
Đây có phải do doanh nghiệp vừa bán hàng vừa thế chấp ngân hàng?
Vậy trách nhiệm thuộc về ai khi sổ hồng bị treo?
Là câu hỏi được đặt ra trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Thời gian vừa qua, hàng loạt chung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bị treo sổ hồng do sai phạm, do kinh doanh thua lỗ.
Tổng hội Xây dựng Việt Nam cho rằng hiện nay có rất nhiều kẽ hở.
Trong việc doanh nghiệp vừa bán hàng vừa vay ngân hàng.
Và thiếu nợ vật tư của các nhà thầu.
Các cơ quan quản lý nhà nước và người mua nhà đều không kiểm soát được.
Nên dính bẫy.
Tuy nhiên, trong khi việc các chủ đầu tư sai phạm còn chưa biết xử lý thế nào.
Thì chịu ảnh hưởng nhất vẫn là người mua nhà.
Tiền thì đóng rồi mà dài cổ chờ mãi bao năm vẫn chưa được nhận nhà.
Hiện nay, việc làm rõ trách nhiệm của các bên chưa có chế tài.
Hay quy định nào rõ ràng để xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, ô nhiễm môi trường, tốc độ đô thị hóa nhanh.
Đã gây sức ép lớn lên hệ thống các dòng sông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mặc dù đã nỗ lực triển khai nhiều giải pháp để giải cứu, hồi sinh những con sông.
Thế nhưng thực tế cho thấy, việc biến những dòng sông ô nhiễm.
Thành những sông xanh, sông lụa một cách bền vững là bài toán khó cần sớm có lời giải.
Tác giả bài viết báo Hà Nội mới cho biết có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm.
Các dòng sông, nhưng chủ yếu là do hoạt động xả thải nước sinh hoạt chưa qua xử lý.
Để giải cứu các dòng sông trên địa bàn, cần có những giải pháp căn cơ.
Nhưng do cần nguồn kinh phí lớn và khó khăn trong giải phóng mặt bằng.
Nên tiến độ triển khai các dự án cải thiện nguồn nước chưa đáp ứng yêu cầu.
Trước mắt cần tăng cường thanh kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Để bảo vệ môi trường tại các khu đô thị, khu dân cư tập trung.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ, các khu, cụm công nghiệp, làng nghề.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.